Thưa quý vị và các bạn, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị tuy không phải là địa bàn phức tạp về ma túy.
Thế nhưng lại là địa bàn trung chuyển để tội phạm trong nước cấu kết với người nước ngoài.
Hình thành những đường dây ma túy xuyên biên giới rồi đưa hàng về Việt Nam và các nước để tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, nắm tình hình, trong năm qua đã có nhiều vụ án được khám phá, bắt giữ được nhiều đối tượng. Hoang tàn, lạnh lẽo. Đó là những gì nhóm phóng viên chúng tôi cảm nhận được khi đến ngôi nhà này. Bởi chủ nhân của nó giờ đang phải chấp hành án vì ma túy. Còn đây là Nguyễn Thị Huyền.
Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, người còn lại duy nhất trong gia đình có đến 9 người đang chấp hành án vì liên quan đến ma túy.
Bản thân Huyền cũng đang chịu án 7 năm, do nuôi con nhỏ nên được hưởng án treo. Em biết là gia đình em là vi phạm với pháp luật rồi, chứ em chỉ mong muốn là xin pháp luật là hoan hồng cho em được hoãn vài năm để nuôi con, chứ em đi chẳng có ai gửi con.
Cậu bé này tuy mới 17 tuổi nhưng đã phải nghỉ học.
Để đi làm thuê kiếm tiền nuôi các em thay cha mẹ.
Nỗi nhớ, khao khát có một cuộc sống bình yên bên cha mẹ vẫn luôn hiện lên trong suy nghĩ của cậu bé này.
Em buồn nhưng em có muốn là sẽ mình sẽ không tránh xa hơn được.
Em sẽ cố gắng đi làm để nuôi em.
Chờ một ngày ba mẹ em tốt ba để về.
trong năm hai nghìn mười năm
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã khám phá và bắt hàng chục vụ liên quan đến ma túy.
Gần 80 đối tượng, thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Điều này cho thấy trên địa bàn huyện vẫn còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về ma túy.
Trong thời gian qua thì tình hình ma túy trên địa bàn Hướng Hóa tuy chưa phải nổi lên phức tạp lắm.
Nhưng mà số con nghiện cũng tương đối đông so với các cái huyện khác.
Vừa qua chúng tôi đấu tranh một số chuyên án, rồi tham mưu cho Thường ủy Ủy ban nhân dân huyện ra các cái chỉ thị, nghị quyết, rồi là xây dựng các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từng khóm, từng khối phố, từng bản làng, rồi nhân rộng mô hình già làng trưởng bản để người có uy tín để mà tuyên truyền giáo dục thuyết phục.
Với quyết tâm tấn công tội phạm đến cùng, lực lượng công an huyện Hướng Hóa còn tăng cường công tác tuyên truyền.
Với mỗi người dân cần nâng.
Cao ý thức chấp hành pháp luật.
Có như vậy mới phần nào làm hạ nhiệt được tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Hướng Hóa như hiện nay.